Việc tổ chức thực hiện chính sách này đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng. Độ bao phủ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đạt khoảng 86% dân số. Sau 5 năm, số đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đã tăng khoảng 30%. Ước tính cứ 10 người dân thì có gần 9 người tham gia.
Tuy nhiên, tại một số địa phương vùng núi, vùng sâu, vùng xa, mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân còn gặp nhiều khó khăn, thách thức do người dân chưa nhận thức đúng đắn về lợi ích của thẻ bảo hiểm y tế đối với chính bản thân họ.
Xác định rõ tổng số học sinh chiếm khoảng trên 15% dân số trên địa bàn nên Bảo hiểm xã hội huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An trong năm học hai nghìn mười.
Đã nỗ lực vận động tỷ lệ học sinh tham gia bảo hiểm y tế đạt gần 94.
Đây là kết quả của sự quyết tâm của ngành bảo hiểm xã hội và của ngành giáo dục với hướng đi đúng, cách thực hiện thiết thực.
Nhiều năm Bảo hiểm xã hội Nam Đàn cũng đã là phối hợp với phòng y tế là tham mưu cho cấp ủy chính quyền huyện, đặc biệt là hàng vào đầu năm học.
Thì huyện là có cái chỗ là thành lập ban chỉ đạo về triển khai bảo hiểm y tế học sinh.
Bảo hiểm xã hội là chịu trách nhiệm tổng hợp, hướng dẫn rồi là tổng hợp với các cái trường học để thực hiện bảo hiểm y tế học sinh.
Và có cái số lượng báo cáo theo định kỳ, ngành y tế hoặc là chỉ đạo các từ tuyến trạm y tế đến trung tâm y tế.
Thực hiện tốt cái khâu chăm sóc sức khỏe ban đầu cho học sinh.
Bảo hiểm xã hội thì cấp và chuyển kinh phí trích chuyển về cho các trường đảm bảo kịp thời đúng quy định.
Không được thuận lợi như huyện Nam Đàn.
Một số địa phương khác trên địa bàn tỉnh.
Nghệ An còn khó khăn do chính quyền chưa quan tâm đúng mực.
Người dân lại chưa biết được giá trị của thẻ bảo hiểm y tế đối với cuộc sống của họ.
Phần khác do những phong tục tập quán khiến họ thờ ơ với thẻ bảo hiểm y tế.
Trong quá trình thực hiện công tác bảo hiểm y tế học sinh sinh viên trên địa bàn cũng gặp không ít khó khăn.
Cái thứ nhất là theo quy định của Luật Bảo hiểm y tế, học sinh sinh viên là đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tuy nhiên, hiện nay thì chưa có cái chế tài nào.
Để xử lý đối với học sinh, sinh viên không tham gia bảo hiểm y tế.
Đấy là một cái khó khăn.
Sự vào cuộc của chính quyền địa phương và một số nhà trường tại một số địa phương.
Thì vẫn chưa tốt, vẫn coi việc thực hiện bảo hiểm y tế học sinh này là trách nhiệm của ngành bảo hiểm xã hội.
Vấn đề tiếp đó là học sinh là được ngân sách nhà nước.
Tuy được ngân sách nhà nước hỗ trợ 30% mức đóng.
Tuy nhiên, đối với những gia đình mà đông con.
Rồi những gia đình ở vùng nông thôn có mức thu nhập thấp.
Thì việc đóng phí cho con em mình vẫn còn gặp khó khăn.
Và cái việc tuyên truyền phổ biến vận động nhân dân.
Nói chung học sinh sinh viên thuộc các cái vùng giáo dân còn gặp rất nhiều khó khăn.
Mà tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế các cái vùng giáo dân là còn thấp.
Một nguyên nhân khác khiến người dân chưa tự nguyện tham gia bảo hiểm y tế.
Do là cơ sở.
Vật chất, trang thiết bị tại các trạm xá chăm sóc sức khỏe ban đầu thiếu thốn.
Không có gì khiến thẻ bảo hiểm y tế.
Mặc dù được hỗ trợ đến gần 40.
Thậm chí phát miễn phí cũng ít người để ý đến giá trị của nó.
Trạm y tế xã Châu Khê là trạm y tế trọng điểm cho nhân dân các xã lân cận.
Như Lạng Khê, Chi Khê và Cam Lâm, Đôn Phục tới khám và điều trị bệnh.
Với quy mô có 5 giường bệnh, bao gồm 7 nhân viên y tế.
Trong đó có một bác sĩ, còn lại là y sĩ và điều dưỡng.
Mỗi ngày trạm y tế này khám và cấp phát thuốc điều trị cho khoảng 40 đến 50 người dân.
Tuy nhiên, trang thiết bị của trạm lại chẳng có gì.
Đối với một trạm y tế cấp xã.
Với chức năng và nhiệm vụ chính là chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Khám và điều trị những bệnh thông thường.
Tuy nhiên, việc cần có thêm máy móc hỗ trợ cho việc khám và chữa bệnh.
Là việc hết sức cần thiết.
Đây cũng là nguyện vọng tha thiết của một bác sĩ đã được đào tạo đa khoa.
Mà nhiều năm nay vẫn phải thực hiện khám chay cho người bệnh.
Hiện tại bây giờ anh em rất gặp nhiều khó khăn vì công tác là cấp phát thuốc.
Và thanh kết toán bảo hiểm hơn nữa là các chị ở đây thì nó có tuổi rồi, gần về hưu rồi.
Hạn chế về cái phần là phần máy tính, vi tính chẳng hạn chưa làm hoàn thiện được.
Còn cái cơ sở vật chất thì hiện tại nó có cái nhà thì nó có cơ sở hạ tầng.
Nhưng mà các phương tiện thì có đủ nhưng mà chưa đồng bộ.
Với đội ngũ cán bộ y tế yếu về trình độ chuyên môn.
Lại thiếu trầm trọng về trang thiết bị máy móc phục vụ công tác khám và điều trị bệnh.
Đây là một trong những nguyên nhân mà người dân không chủ động tới khám bệnh.
Và chỉ đến trạm xá khi mắc bệnh.
Điều này kéo theo việc họ không mặn mà với việc tham gia.
Bảo hiểm y tế vì quan niệm bị bệnh thì cứ ra trạm xá xin thuốc là xong.
Tôi cứ có bệnh thì đến trạm xá rồi lấy thuốc về uống.
Cũng không biết dùng thẻ bảo hiểm y tế để làm gì.
Chúng tôi là xã 135 nên được phát thuốc miễn phí.
Bác sĩ cho uống thuốc khỏi bệnh nên chỉ cần đến lấy thuốc uống thôi.
Tình trạng không biết dùng thẻ bảo hiểm y tế để làm gì như chị Huyên không phải là phổ biến.
Nhưng cũng có không ít ở vùng cao, vùng sâu.
Vùng dân tộc thiểu số tại nhiều địa phương.
Đây cũng là điểm khó khăn để có thể bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân.
Khi mà người dân chưa biết rõ về lợi ích của việc sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Đối với việc chăm sóc sức khỏe cho bản thân mình.
Trước mắt, để khắc phục tình trạng trên.
Nhiều cấp ủy chính quyền nói chung và ngành bảo hiểm nói riêng đã có tiến hành nhiều giải pháp.
Một số giải pháp quan trọng đó là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vùng sâu vùng xa, dân trí chưa được cao.
Thì công tác tuyên truyền là công tác quan trọng nhất để người dân họ nhận thức được.
Đâu là quyền lợi, đâu là hỗ trợ của nhà nước.
Và đâu là cái trách nhiệm của người dân đứng đầu chính quyền ở đó.
Còn về cái mặt kinh phí thì chúng tôi đang còn hỗ trợ nhiều nguồn lực.
Huyện Con Cuông là một cái huyện chiếm 2/3 dân số nghèo.
Cho nên trong cái vấn đề giải quyết là phải đồng bộ.
Từ cái cơ sở hạ tầng đến cái đời sống của nhân dân.
Thì khi đó mới tiến tới được toàn thể 100% nhân dân có thẻ bảo hiểm y tế trên địa bàn.
Tuyên truyền được xác định là một trong những giải pháp quan trọng.
Ở nhiều địa phương và của ngành bảo hiểm xã hội.
Để thực hiện mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân.
Tuy nhiên, tuyên truyền như thế nào thì phải có những nội dung.
Cách làm phù hợp với từng vùng miền và từng tầng lớp đối tượng.
Trong thời gian qua là chúng ta cũng đã làm tương đối tốt về công tác tuyên truyền, nhưng mà thực sự để cho người dân hiểu chưa và để đã đến.
Gọi đến các cái tầng lớp dân cư hay chưa thì tôi cho chúng ta phải cần phải tiếp tục trong thời gian tới. Bởi vì cái công tác truyền thông của chúng ta hiện nay.

Một cách sâu thì người ta mới hiểu được. Bảo hiểm y tế là giải pháp cơ bản và quyết định để đạt được mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Với hệ thống mạng lưới y tế cơ sở phủ khắp cả nước.
Và hơn 25 năm kinh nghiệm thực hiện bảo hiểm y tế.
Chắc chắn chúng ta sẽ đạt được mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Khi có được sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành.
Để vượt qua được những khó khăn, thử thách còn tồn tại.
Thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết số 21 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế giai đoạn 2000.
Đã đưa ra những định hướng chiến lược phát triển cụ thể.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nhằm tiến tới hoàn thiện mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Bảo hiểm xã hội cho mọi người lao động.
Sau 5 năm triển khai, nghị quyết đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn hạn chế trong công tác tuyên truyền.
Hình thức tuyên truyền, công tác phối hợp trong hoạt động từ trung ương đến địa phương.
Giữa các cơ quan ban ngành, tổ chức xã hội của một số địa phương.
Còn chưa chặt chẽ và hiệu quả.
Để bảo đảm từng người dân, từng hộ gia đình, từng người lao động.
Đều có được nhận thức đầy đủ hơn về tính ưu việt, nhân văn.
Sự thiết thực của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Chúng ta cần nâng cao tính thiết thực, chiều sâu trong nội dung tuyên truyền.
Đổi mới hình thức, biện pháp tuyên truyền, bảo đảm phong phú, đa dạng.
Phù hợp với từng đối tượng cụ thể, khen thưởng kịp thời đơn vị cá nhân làm tốt.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trục lợi chính sách, bảo hiểm y tế.
Thì mục tiêu bảo hiểm y tế bao phủ toàn dân mới thực hiện thành công được.
Chương trình của chúng tôi xin kết thúc tại đây.